Dung chính sẽ có trong chương trình. Bộ Chính trị làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hà Nội và Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh. Chủ tịch nước làm việc với Bộ Công an, Bộ Quốc phòng về an ninh APEC. Chủ tịch Quốc hội kết thúc chuyến tham dự IPU 137 và thăm Cộng hòa Kazakhstan. Sáng ngày 20 tháng 10, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã làm việc với Thường vụ Thành ủy thành phố Hà Nội sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 11 ngày 6 tháng 1 năm 2012 của Bộ Chính trị về phương hướng nhiệm vụ phát triển thủ đô Hà Nội giai đoạn 2011-2020. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc làm việc.
Tại buổi làm việc, Bộ Chính trị thống nhất đánh giá, trong 5 năm qua, mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức, song được sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát, sự phối hợp giúp đỡ của Trung ương và các địa phương trong cả nước.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã nỗ lực phấn đấu, vận dụng sáng tạo, tập trung chỉ đạo thực hiện quyết liệt, có hiệu quả nghị quyết số 11 của Bộ Chính trị, đạt được những thành tựu to lớn, tạo sự chuyển biến toàn diện trên các lĩnh vực hoạt động của Đảng bộ và đời sống xã hội thủ đô, góp phần rất quan trọng vào thành tựu chung của đất nước.